Báo cáo về việc triển khai phương án cải tạo môi trường nước Hồ Hoàn Kiếm tại buổi giao ban báo chí.
Do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm nay, 28 tháng 11.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết.
Việc nạo vét hơn 57.000 mét khối bùn hồ Hoàn Kiếm dự kiến sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán 2019.
Với chi phí là khoảng 29 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố.
Thông tin tại buổi làm việc, ông Võ Tiến Hùng, Chủ tịch, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết, Hồ Hoàn Kiếm hiện đang bị ô nhiễm khá nghiêm trọng.
Các chỉ tiêu về nước đều vượt ngưỡng cho phép, đặc biệt là độ pH luôn ở mức cao.
Số tảo trong hồ là tảo độc, màu xanh lục của hồ không còn nữa mà chuyển sang màu nâu và đục.
Để bảo vệ hệ thủy sinh của hồ, đơn vị thi công sẽ khoanh vùng trong quá trình vét bùn đáy.
Các hoạt động thi công chỉ diễn ra trong ranh giới vùng thi công.
Và dùng lưới quây dồn hệ thủy sinh vào vị trí riêng biệt, cách xa khu vực thi công.
Để bổ sung nước cho hồ, các đơn vị sẽ khoan thăm dò nước ngầm tại Hồ Gươm.
Sử dụng công nghệ của Đức để xử lý nước ngầm trước khi đưa vào hồ.
Quá trình thi công dự án từ 21 giờ tối đến 5 giờ sáng hôm sau.
Việc thi công bảo đảm không ảnh hưởng đến sinh hoạt cộng đồng của người dân và du khách.
Vào buổi sáng hôm sau khi thi công sẽ dọn dẹp vệ sinh công nghiệp.
Dự kiến, việc thi công sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán 2020.